Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường dẫn đầu đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Về kết quả 3 năm triển khai thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững gắn với xây dựng nông thôn mới.
Thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp trong thời gian qua, Ninh Thuận đã rà soát điều chỉnh quy hoạch theo hướng phát triển cây trồng, vật nuôi đặc thù.
Có lợi thế phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng của từng địa phương trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, mỗi huyện đã lựa chọn từ 2 đến 4 cây con chủ lực để ưu tiên phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, Ninh Thuận đã đẩy mạnh đổi mới và phát triển các hình thức tổ chức sản xuất.
Thu nhập bình quân đầu người ở khu vực nông thôn ước đạt gần 25 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm đáng kể.
Tuy nhiên, cơ cấu kinh tế nội bộ ngành nông nghiệp chuyển dịch còn chậm nên chưa đạt được kết quả như mong muốn.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đề nghị.
Tỉnh Ninh Thuận cần chủ động chuyển đổi cây trồng chịu hạn mang lại giá trị kinh tế cao.
Thay thế cho hàng nghìn hectare trồng lúa kém hiệu quả, tập trung xây dựng hoàn thiện hệ thống thủy lợi.
Với mô hình liên hồ để nâng cao hiệu quả tích nước cũng như chủ động phân bổ nước tưới.
Phục vụ sản xuất chăn nuôi, ứng phó hiệu quả hơn nữa với biến đổi khí hậu.
Bộ trưởng ghi nhận những kiến nghị của tỉnh Ninh Thuận và cam kết sẽ cùng phối hợp để cùng Ninh Thuận.
Đạt được những mục tiêu đã đề ra trong quá trình triển khai tái cơ cấu nông nghiệp trong thời gian tới.